Tiếp tục phiên họp thường kỳ Chính phủ tháng 7, sáng nay Chính phủ đã nghe và thảo luận về dự án luật quy hoạch.
Tình hình kinh tế xã hội tháng 7 và 7 tháng năm 2016, tình hình thực hiện nghị quyết số 01 của Chính phủ.
Về nhiệm vụ, giải pháp chủ yếu, về chỉ đạo, điều hành thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội.
Và dự toán ngân sách nhà nước năm hai nghìn hai mươi.
Với 95 văn bản luật pháp lệnh quy định về công tác quy hoạch và gần 20.000 bản quy hoạch các loại.
Được lập cho các thời kỳ 2010-2020 đã khẳng định được vị trí, vai trò quan trọng của quy hoạch trong quản lý nhà nước.
Hiện nền kinh tế của đất nước đã có nhiều thay đổi, quy mô nền kinh tế lớn gấp nhiều lần trước đây.
Trong khi công tác quy hoạch lại chưa bắt kịp trước sự đổi mới và còn bộc lộ nhiều hạn chế yếu kém.
Gây khó khăn trong công tác điều hành phát triển kinh tế xã hội của các cấp, các ngành, gây lãng phí nguồn lực của đất nước.
Gây ảnh hưởng nghiêm trọng đến môi trường sinh thái và làm cản trở hoạt động đầu tư kinh doanh của các tổ chức, doanh nghiệp.
Thảo luận tại phiên họp, nhiều ý kiến cho rằng hệ thống quy hoạch hiện nay thiếu thống nhất, không tương thích và không phù hợp với nền kinh tế thị trường.
Gây trở ngại cho đầu tư và cản trở sự phát triển.
Bên cạnh đó, quy hoạch lập quá nhiều nhưng thiếu gắn kết, không đồng bộ.
Việc trồng chéo trong quy hoạch đã làm giảm hiệu lực, hiệu quả của quy hoạch.
Việc tổ chức thực hiện quy hoạch còn bị buông lỏng và chưa xử lý kịp thời, thiếu kiên quyết trong chỉ đạo điều hành.
Dẫn đến nhiều hậu quả nghiêm trọng, gây tốn kém, lãng phí ngân sách nhà nước.
Việc ban hành luật quy hoạch sẽ là bước cải cách về thể chế, tạo ra sự đồng bộ, thống nhất trong hệ thống pháp luật.
Đồng thời cũng làm thay đổi phương thức quản lý nhà nước hiện nay theo hướng nhà nước kiến tạo và phục vụ.
Nhất trí với bản soạn thảo dự án luật quy hoạch, Thủ tướng nêu rõ.
Quy hoạch là cần thiết để phát triển kinh tế xã hội.
Nếu quy hoạch không gắn kết với phát triển nền kinh tế sẽ chỉ làm lãng phí.
Vì vậy, trong dự thảo luật cần quy định rõ các nội dung này.
Đối với quy hoạch cấp vùng, cần phải bổ sung quy định tùy theo phát triển của vùng, không làm quy hoạch vùng sản xuất.
Tuy nhiên, có thể báo cáo Thủ tướng xem xét quyết định để tránh việc phát triển tràn lan, gây lãng phí.
Thủ tướng yêu cầu các bộ ngành cũng như toàn hệ thống cần phải xem xét quy hoạch chính ngành của mình.
Để xử lý, giải quyết rứt điểm những quy hoạch không cần thiết gây lãng phí.
Cũng như xử lý ngay những vấn đề còn mâu thuẫn, xung đột giữa các loại quy hoạch.
Cũng như để tạo thuận lợi trong chỉ đạo điều hành của chính phủ.
Về đề xuất sửa đổi bổ sung Nghị định số 59/2015 NDCP về quản lý dự án đầu tư xây dựng.
Các thành viên chính phủ và Thủ tướng đã thống nhất thông qua.
Thủ tướng yêu cầu Bộ Xây dựng phải hoàn thiện sớm việc sửa đổi, bổ sung nghị định này để trình Thủ tướng xem xét, phê duyệt.